Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có thông báo về kết luận của tập thể lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố.
Tại cuộc họp về triển khai dự án đầu tư, xây dựng, cải tạo, chỉnh trang khu vực xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Dự án gồm 3 hạng mục chính: cải tạo, nâng cấp hè, đường dạo, thoát nước vườn hoa và duy tu phần kè hồ hỏng xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Cải tạo hệ thống chiếu sáng trang trí xung quanh Hồ Hoàn Kiếm, cải tạo chỉnh trang cây xanh, cảnh quan xung quanh Hồ Hoàn Kiếm. Khi hoàn thiện, Ủy ban nhân dân thành phố lưu ý việc.
Cải tạo chỉnh trang với hình thức đơn giản, dễ duy tu duy trì, sử dụng vật liệu bền vững, tăng giá trị thẩm mỹ các công trình trên cơ sở.
Giữ lại nguyên các cây xanh hiện có, chỉ bổ sung cây hoa và thảm cỏ, cải tạo chỉnh trang các công trình.
Ủy ban Nhân dân thành phố giao Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm hoàn thiện hồ sơ thiết kế, xin ý kiến của các cơ quan, đơn vị, cá nhân có liên quan.
Tiếp thu hoàn chỉnh báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố theo quy định, giao Sở Kế hoạch và Đầu tư giúp Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm thực hiện các thủ tục và dự thảo văn bản của Ủy ban nhân dân thành phố báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 2 năm 2017.